Phần Lan, thành viên mới nhất của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, thông báo sẽ trục xuất 9 nhà ngoại giao đang làm việc tại Đại sứ quán Nga ở thủ đô Helsinki của nước này vì hoạt động với vai trò tình báo.
Quyết định này được đưa ra dựa trên những đánh giá của cơ quan tình báo an ninh Phần Lan.
Mối quan hệ giữa Phần Lan và Nga đã xấu đi nhanh chóng sau khi nổ ra xung đột ở Ukraine.
Tháng trước, Nga đã đóng băng các tài khoản ngân hàng của Đại sứ quán Phần Lan ở Moscow và lãnh sự quán Phần Lan ở Saint Petersburg.
Hồi tháng 5 năm ngoái, Bộ Ngoại giao Nga cũng thông báo trục xuất hai nhà ngoại giao Phần Lan ở Moscow nhằm đáp trả một số nhân viên đại sứ quán Nga tại Helsinki bị trục xuất.